Trong bối cảnh xung đột Hamas-Israel vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, Thủ tướng Iraq Mohammed Shia al-Sudani và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã kêu gọi ngừng bắn ở dải Gaza để tránh những hậu quả nghiêm trọng đối với hòa bình khu vực và thế giới.
Theo thông cáo từ văn phòng truyền thông của Thủ tướng Al-Sudani, trong cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về những diễn biến nhanh chóng trong khu vực do cuộc xung đột hiện nay giữa phong trào Hamas và Israel gây ra.
Hai bên nhấn mạnh chiều hướng leo thang bạo lực đã và đang tác động nghiêm trọng đến hòa bình và an ninh khu vực cũng như thế giới.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí duy trì liên lạc và những nỗ lực chung nhằm thúc đẩy thỏa thuận ngừng bắn và kiềm chế xung đột để đạt được các giải pháp toàn diện và công bằng.
Trong khi đó, Nhà Trắng cùng ngày thông báo, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thảo luận với lãnh đạo các cường quốc phương Tây về cuộc xung đột Hamas-Israel trong bối cảnh quốc gia Do Thái đẩy mạnh các hoạt động tấn công dải Gaza.
Bên cạnh đó, Mỹ và các cường quốc phương Tây còn thảo luận về vấn đề công dân của các nước này còn bị mắc kẹt trong cuộc chiến Hamas-Israel, đặc biệt là những người muốn rời khỏi Gaza.
Các bên cũng cam kết phối hợp chặt chẽ các hoạt động ngoại giao để ngăn chặn xung đột lan rộng, duy trì ổn định ở Trung Đông và hướng tới giải pháp chính trị và nền hòa bình lâu dài.
Trong một diễn biến liên quan, Quốc vương Jordani Abdullah đệ nhị hôm qua đã gặp giám đốc điều hành chương trình lương thực thế giới WFP Cindy McCain tại Amman.
Để thảo luận về vấn đề cung cấp viện trợ nhân đạo khẩn cấp cho Gaza.
Quốc vương Jordani Abdullah đệ nhị bày tỏ sự cảm kích, đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của WFP trong công tác điều phối hoạt động cung cấp thực phẩm, nước uống, thuốc men và nhiên liệu cho vùng lãnh thổ của Palestine đang bị bao vây.
Ông Abdullah cũng nhấn mạnh những nỗ lực không ngừng của nước này trong việc cung cấp hàng cứu trợ, hỗ trợ y tế và nhân đạo cho khu vực bị chiến tranh tàn phá.
Về phần mình.
Bà McCain đánh giá cao Jordani vì vai trò quan trọng của quốc gia Trung Đông trong quá trình hợp tác với WFP để giải quyết các vấn đề nhân đạo cũng như bảo vệ sự ổn định trong khu vực và tạo điều kiện hỗ trợ sống còn cho Gaza.
Tổng giám đốc điều hành WFP cũng kêu gọi bảo vệ dân thường và cơ sở hạ tầng dân sự, đồng thời đảm bảo nguồn cung cấp thực phẩm, thuốc men và hỗ trợ khẩn cấp được duy trì cho Gaza.
Hiện tất cả bệnh viện trên khắp Gaza đang cạn kiệt nhiên liệu dự trữ.
Khiến tính mạng của hàng nghìn bệnh nhân gặp nguy hiểm và làm trầm trọng thêm tình hình nhân đạo vốn đã rất nghiêm trọng tại khu vực xung đột này.
Liên Hợp Quốc ước tính cần khoảng 100 xe tải chở hàng viện trợ mỗi ngày để đáp ứng nhu cầu của Gaza.
Nơi hơn 4.600 người đã thiệt mạng trong những cuộc không kích của Israel và hơn 1 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
Quân đội Sudan mới đây tuyên bố sẽ nối lại tiến trình hòa đàm với lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF.
Vào ngày 26 tháng 10 tới tại thành phố cảng Jeddah của Ả Rập Xê Út.
Ả Rập Xê Út và Mỹ vốn đứng ra làm trung gian hòa đàm từ tháng 5.
Đã ấn định ngày 26 tháng 10 là thời điểm nối lại những cuộc thương lượng.
Trước đó, tiến trình hòa đàm giữa các bên tham chiến ở Sudan đã bị tạm dừng từ tháng 7 do không thể thống nhất về một số vấn đề.
Theo số liệu do Bộ Y tế Sudan công bố, cuộc giao tranh giữa quân đội nước này và RSF ở thủ đô Khartoum và các khu vực khác.
Đã khiến ít nhất 3.000 người thiệt mạng và hơn 6.
Người khác bị thương.
Phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Mali MINUSMA thông báo.
Các nhân viên gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã rút khỏi căn cứ của họ tại Thessaly.
Thuộc miền Bắc Mali với lý do tính mạng của họ đang gặp nguy hiểm.
Theo tuyên bố, việc rút quân được hoàn thành trong bối cảnh tình hình an ninh hết sức căng thẳng và xấu đi nghiêm trọng.
Gây nguy hiểm đến tính mạng của các nhân viên gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tuyên bố cho biết thêm, các nhân viên gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trước đây đã nhiều lần buộc phải trú ẩn trong các hầm trú ẩn do bị tấn công.
Phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Mali cho hay, trước khi rời khỏi căn cứ Tessali.
Họ phải đưa ra quyết định khó khăn về việc phá hủy hoặc ngừng hoạt động các thiết bị đắt tiền đang đặt tại căn cứ này.
Việc rút các lực lượng của MINUSMA ra khỏi Mali sau 13 năm đã làm dấy lên lo ngại.
Rằng giao tranh sẽ gia tăng giữa quân đội và các phe phái vũ trang nhằm giành quyền kiểm soát lãnh thổ.
Mỹ đã chính thức nối lại các chuyến bay hồi hương người Venezuela.
Và chuyến bay đầu tiên chở 127 người di cư đã hạ cánh xuống quốc gia Nam Mỹ hôm 18 tháng 10.
Đây là lần đầu tiên sau nhiều năm, cơ quan quản lý nhập cư Mỹ trục xuất người Venezuela về nước.
Đánh dấu động thái nhượng bộ đáng kể của chính quyền Tổng thống Nicolas Maduro đối với Washington.
Tổng thống Venezuela Maduro cho biết các chuyến bay hồi hương sẽ diễn ra hàng tuần.
Đưa nhiều người Venezuela bị giam giữ từ 2 đến 3 tháng ở Mỹ về nước.
Những người này sẽ được kiểm tra tâm lý xã hội để tái hòa nhập cộng đồng.
Và phục hồi hoàn toàn các di chứng của cuộc di cư.
Đại diện chính phủ Mỹ xác nhận nước này có kế hoạch thực hiện nhiều chuyến bay.
Chở người di cư mỗi tuần hồi hương về Venezuela.
Phù hợp với các biện pháp miễn trừ hạn chế đi lại từ Bộ Giao thông Vận tải Mỹ.
qua đó đưa quốc gia nam mỹ trở thành một tổng thống
Trong những điểm đến hàng đầu của cơ quan quản lý nhập cư Mỹ.